Từ ngày 1 tháng 12 năm 2023, các giao dịch có giá trị từ 400 triệu đồng trở lên phải báo cáo với Ngân hàng Nhà nước.
Quyết định này quy định mức giao dịch có giá trị lớn phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam theo quy định của Luật phòng chống rửa tiền.
Đối tượng báo cáo là tổ chức tài chính, tổ chức cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính có liên quan.
Quyết định này thay thế quyết định 20/2013 QĐ-TTg ngày 18 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ quy định mức giá trị của giao dịch có giá trị lớn phải báo cáo.